Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với ông Diệp Văn Thạnh.
Nguyên Chủ tịch UBND tp Trà Vinh và ông Trần Trường Sơn.
Hiện là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Trà Vinh.
Vì vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ở phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Trà Vinh.
Theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương trước đó.
Một số cán bộ tại thành phố Trà Vinh, trong đó có ông Diệp Văn Thạnh và ông Trần Trường Sơn.
Đã thiếu trách nhiệm trong quản lý nhà nước về đất đai để cán bộ công chức lợi dụng sơ hở.
Trong thực hiện chính sách để thu lợi bất chính, gây thất thu lớn cho ngân sách nhà nước.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam 9 bị can.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã thu giữ nhiều tài liệu quan trọng.
Liên quan đến hành vi vi phạm.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh tiếp tục điều tra làm rõ.